Thưa quý vị, mở đầu sẽ là thông tin an ninh kinh tế đáng chú ý.
Lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu vừa phát hiện và bắt quả tang cơ sở thu mua tôm đang tổ chức cho công nhân bơm tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Vào lúc 15 h 50 phút ngày 2 tháng 7, tổ công tác tiến hành kiểm tra và phát hiện cơ sở thu mua tôm do ông Nguyễn Lương Hoài Tâm sinh năm 1983.
Trú tại xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu làm chủ, đang tổ chức cho công nhân bơm tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 30 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất là CMC cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và xử lý.
Trong khi đó, tại tỉnh Lạng Sơn, đội quản lý thị trường số 2 vừa phát hiện hàng chục thùng mỹ phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Ngày hôm qua, đội quản lý thị trường số 2 đã phát hiện và thu giữ tại kho hàng số 146 thuộc khu lò rèn, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ của lô mỹ phẩm trên là Nguyễn Hải Ninh, trú tại phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, đã không xuất trình được bất cứ loại hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc hợp pháp cho lô hàng.
Qua kiểm đếm thực tế, toàn bộ số mỹ phẩm lậu này đều được sản xuất ngoài Việt Nam với 7 loại hàng hóa gồm nước hoa, son thỏi, phấn nước, dầu xả, thuốc nhuộm với tổng số gần 2.000 chai lọ tuyếp hộp các loại, có tổng trị giá ước tính gần 70 triệu đồng.
Hiện toàn bộ lô hàng trên đã bị lực lượng chức năng lập biên bản thu giữ để xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ hàng Nguyễn Hải Ninh số tiền 50 triệu đồng.
Chuyển sang thông tin tiêu dùng.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 4 tháng 7, Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam giữa kỳ 2018 đã được tổ chức tại Hà Nội với chủ đề Liên kết doanh nghiệp trong nước và nước ngoài hướng tới lợi ích chung.
Tại diễn đàn, nhiều kiến nghị đã được cộng đồng doanh nghiệp gửi đến chính phủ.
Ba nội dung thảo luận chính của diễn đàn lần này là tiến tới chuỗi giá trị, giải quyết những thách thức về công nghệ và tăng trưởng tài chính bền vững.
Theo đó, đại diện các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài từ Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu, Hoa Kỳ đã đưa ra một số vấn đề như đơn giản hóa thủ tục hành chính, giảm tải kiểm tra chuyên ngành, ứng dụng thêm công nghệ trong quy trình sản xuất, cải thiện môi trường đầu tư để bàn bạc và kiến nghị tháo gỡ.
Xuất các giải pháp nhằm tăng cường mối liên kết giữa doanh nghiệp trong nước và khối FDI cũng được đi sâu phân tích nhằm nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, đóng góp vào tăng trưởng bền vững của nền kinh tế.
Sau gần nửa năm vắng bóng, lô xe hơi 200 chiếc của hãng Toyota vừa cập cảng về thành phố Hồ Chí Minh, mở đầu cho những lô xe của hãng này về Việt Nam từ đây cho đến cuối năm.
Đây là lô xe hơi đầu tiên của hãng xe Nhật Bản này kể từ khi Nghị định 116 về kiểm soát chất lượng sản xuất, lắp ráp, nhập khẩu và kinh doanh xe ô tô có hiệu.
Lực từ tháng 1 năm 2018. Lô xe mới được nhập từ Thái Lan do đó được hưởng thuế nhập khẩu 0%, chỉ đóng thuế tiêu thụ đặc biệt và thuế VAT.
Hiện công ty nhập khẩu đang làm các thủ tục nhập khẩu cần thiết và dự kiến mất khoảng gần một tháng để xe có thể đến tay người tiêu dùng.
Như vậy đến nay hầu hết các hãng xe hơi lớn đã lần lượt đáp được thủ tục theo yêu cầu trong Nghị định 116 và bắt đầu có xe nhập vào Việt Nam.
2 tháng sau khi Uber bị Grab thâu tóm thì thị trường Việt Nam đang chứng kiến sự nở rộ của các ứng dụng gọi xe cả nước ngoài lẫn nội địa với mong muốn giành thị phần trong lĩnh vực nhiều tiềm năng này.
Ngay sau khi Uber rời khỏi Việt Nam vào cuối tháng 3, thị trường khi đó gần như chỉ còn lại Grab.
Do đó, hàng loạt ứng dụng gọi xe mới thi nhau ra mắt trong thời gian gần đây như.

Net. Uber là một ứng dụng gọi xe của nhóm kỹ sư người Việt ở châu Âu.
Các dịch vụ mà Uber cung cấp là xe hai bánh chở khách, xe hai bánh giao hàng, ô tô, xe cho thuê, xe tải chở hàng và xe khách đường dài.
Uber cam kết không tăng phí trong giờ cao điểm.
Còn Fastgo, ứng dụng gọi xe của tập đoàn công nghệ Nextech, tuyên bố không thu phí chiết khấu đối với tài xế theo tỷ lệ phần trăm, mà chỉ thu phí dịch vụ tối đa không quá 30.000 đồng một ngày.
Còn Tết thì mới lên giá, lên cũng phần nào thôi chứ không lên nhiều. Với nguồn nguyên liệu tại chỗ, tiết kiệm được nhiều chi phí.
Nghề dệt chiếu giờ đây đã đem lại nguồn thu nhập ổn định cho bà con theo nghề.
Cùng với việc được công nhận làng nghề từ năm 2000.
Chính quyền và người dân nơi đây cũng đang nỗ lực quảng bá.
Giới thiệu sản phẩm để khẳng định thương hiệu và nâng cao giá trị sản phẩm chiếu.